Các doanh nghiệp Hàn Quốc sẽ quan tâm đầu tư các dự án giao thông của Việt Nam.
Đặc biệt là tuyến cao tốc Bắc Nam, sân bay Long Thành.
Đây là hai dự án trọng điểm của Việt Nam được chính phủ và các doanh nghiệp Hàn Quốc rất quan tâm.
Thông tin này được đưa ra trong buổi hội đàm song phương giữa Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể.
Và Bộ trưởng Bộ Đất đai, Cơ sở Hạ tầng và Giao thông Hàn Quốc Kim Hyun Mi vừa qua tại Hà Nội.
Trước chuyến thăm của Tổng thống Moon Jae-in vào cuối tháng 3 này.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể nhấn mạnh, trong những năm vừa qua.
Đầu tư của Hàn Quốc dành cho ngành giao thông vận tải đạt ngưỡng 57 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại song phương đạt 58,5 tỷ đô la Mỹ.
Đây là những gì mà Việt Nam và Hàn Quốc có được là điều đáng trân trọng.
Bộ trưởng mong muốn phía Hàn Quốc tiếp tục hợp tác chặt chẽ.
Dành nhiều nguồn vốn ODA cho Việt Nam, nhất là lĩnh vực giao thông vận tải.
Hiện Việt Nam đang triển khai xây dựng nhiều dự án giao thông lớn.
Trong đó có đường cao tốc Bắc Nam phía Đông, sân bay Long Thành, đường sắt tốc độ cao Bắc Nam.
Đây là những dự án mà Bộ Giao thông Vận tải ưu tiên trong thời gian này.
Vì vậy, Việt Nam mong muốn các doanh nghiệp Hàn Quốc quan tâm chia sẻ kinh nghiệm.
Tích cực tham gia đấu thầu quốc tế vào các dự án này.
Bộ trưởng Hàn Quốc Kim Huân Mi cũng cho rằng chính phủ cũng như các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Cũng có nhiều kinh nghiệm trong việc xây dựng đường cao tốc, sân bay.
Trong đó có sân bay Incheon là sân bay lớn của Hàn Quốc do chính Hàn Quốc xây dựng.
Cơ hội thuận lợi để các doanh nghiệp Hàn Quốc có thể tham gia đầu tư sân bay Long Thành ở Việt Nam.